Thưa quý vị, ngày hôm nay Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đã phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Và công an các đơn vị nghiệp vụ bắt được nhóm đối tượng bỏ trốn khỏi nhà tạm giữ công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Khi chúng đang lẩn trốn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Cụ thể, khoảng 11 h 25 phút cùng ngày, Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an các đơn vị địa phương bắt được 4 bị can.
Đinh Khánh Đạt, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vũ Văn Dũng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú, phường Bạch Sam, thị xã Mỹ Hào.
Đào Đình Kiên, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú, xã Hòa Phong, thị xã Mỹ Hào.
Nguyễn Văn Long, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú, xã Hoàn Long, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Khoảng 16 giờ cùng ngày, cơ quan công an đã bắt tiếp bị can Vũ Thành Nghị, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú, xã Hồng Phong, huyện Ninh Giang.
Tỉnh Hải Dương. Trước đó, khoảng 2 giờ 30 phút ngày 9 tháng 6, Công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên phát hiện 5 bị can trên bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Liên quan tới vụ hàng chục thanh niên mang theo hung khí cùng với bom xăng lao vào đập phá chém người tại quán ốc vào ngày 9 tháng 6.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp cùng với Công an tp Thủ Đức triệu tập 17 người có liên quan để làm rõ.
Theo điều tra, nhóm của Nguyễn Duy Tiến và Nguyễn Thành Nhân cùng ngụ tại thành phố Thủ Đức xảy ra mâu thuẫn với Trần Gia Bảo nên Nhân đã hẹn Bảo ra quán cà phê để nói chuyện.
Vào tối ngày 9 tháng 6, Bảo cùng với 5 người khác mang theo hung khí đến điểm hẹn. Do yếu thế, Nhân bỏ chạy và gọi thêm người.
Đến 21 h 50 phút cùng ngày, Nhân cùng với Tiến và khoảng 20 người khác mang theo mã tấu, ba chĩa, bom xăng đi tìm Bảo nhưng không gặp.
Thấy nhóm người ngồi ăn uống trong quán ốc đếm ở đường Hoàng Hữu Nam.
Nhóm này nghĩ là nhóm của đối thủ nên xông vào đuổi chém. Hậu quả hai người bị thương nặng.
Sau đó nhóm này đến phường Tăng Nhơn Phú A thì gặp nhóm của Bảo dẫn đến hỗn chiến, làm hai người bị thương tích.
Điều đào đến bán dâm cho khách, Hoàng Văn Hiếu trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 9 tháng 6, lực lượng công.
An đã tiến hành kiểm tra nhà nghỉ Hương Quyên ở phường Tân Lợi và bắt quả tang hai cô gái đang bán dâm cho hai khách.
Hai cô gái khai nhận được Hiếu là quản lý của quán karaoke Trầm Hương điều đi bán dâm cho khách.
Kiểm tra quán karaoke Trầm Hương, lực lượng công an đã phát hiện có hơn 40 nữ nhân viên.
Kiểm tra các phòng hát thì phát hiện một phòng hát có các đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh có 3 người trong phòng và một nhân viên của quán dương tính với chất ma túy.
Thông tin từ Công an thành phố Hà Nội, lực lượng chức năng vừa tiến hành tạm giữ 14 đối tượng quốc tịch Mông Cổ.
Dùng con đường du lịch để đến với Hà Nội thực hiện hành vi trộm cắp của người nước ngoài.
Bước đầu xác minh, nhóm đối tượng này đã dùng thủ đoạn tinh vi trộm được hơn 1 tỷ đồng.
Cụ thể, tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận nhập cảnh vào Việt Nam để du lịch và trộm cắp tài sản của người nước ngoài.
Ngày 3 tháng 6, sau khi lấy trộm ví tiền của một du khách người Thụy Điển ở một quán phở Hà Nội.
Các đối tượng đã đến hai tiệm vàng ở quận Hai Bà Trưng và Hoàn Kiếm quẹt thẻ Visa để mua vàng, trang sức tổng trị giá hơn 1 tỷ đồng.
Sau đó các đối tượng này đã nhanh chóng đem phần lớn số vàng mua được đến hiệu vàng ở quận Đống Đa bán lấy 21.700 đô la Mỹ chia nhau.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Ngày 11 tháng 6, một tiệm bánh ở thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Một người mắc kẹt bên trong đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ kịp thời cứu an toàn ra ngoài.
Cụ thể vào lúc 4 giờ 55 phút, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận tin báo cháy xảy ra tại tiệm bánh hiệu Papa, địa chỉ số 551 đường Đỗ Xuân Hợp, phường Phước Long B, tp Thủ Đức.
Ngay lập tức đơn vị này đã xuất 3 xe cùng 22 cán bộ chiến sĩ tới dập lửa.
Tại hiện trường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tp Thủ Đức quan sát thấy rất nhiều người kẹt trong đám cháy.
Liền lập tức triển khai công tác cứu người, đồng thời chữa cháy.
Kết quả 11 người được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ kịp thời đưa ra ngoài an toàn.
Đồng thời kịp thời dập tắt đám cháy, có 8 trên 240 m hai bị lửa thiêu rụi.
Lực lượng chữa cháy bảo vệ được diện tích xung quanh và không để cháy lan lên hai tầng lầu.
Thưa quý vị, lực lượng công an đang kết hợp các biện pháp để giảm cung, giảm cầu, giảm tác hại ma túy để hạ nhiệt.
Tình hình phức tạp về tội phạm ma túy ở tp hcm, tuyến biên giới Tây Nam và các tỉnh trọng điểm phía Nam.
Tuy nhiên, ngoài phương thức truyền thống thì các đối tượng còn lợi dụng công nghệ, mạng xã hội để thực hiện hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm, từ đầu năm đến nay.
Lực lượng công an đã phát hiện 470 vụ liên quan tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, bắt xử lý hơn 1.700 đối tượng.
Thu giữ hơn 43 kg heroin và hơn 200 kg ma túy tổng hợp.
Qua thực tế các vụ việc, lực lượng công an nhận định ngoài phương thức truyền thống.
Các đối tượng còn lợi dụng công nghệ, mạng xã hội để thực hiện hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vì vậy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm đã triển khai các biện pháp đấu tranh với hành vi này.
Qua những biện pháp đấu tranh mà có hiệu quả của lực lượng ma túy trong thời gian gần đây.
Thứ nhất là sử dụng các trang mạng chính thống của cơ quan đoàn thể để phổ biến và hướng dẫn về sự luật phòng chống ma túy.
Và sự tác hại của việc sử dụng ma túy.
Bên cạnh đó là tranh thủ sự hoạt động trang mạng của các đoàn viên.
Qua đó nhờ các đoàn viên phản bác và tố giác về những cái chủ tài khoản có hoạt động về ma túy.
Giúp cho cơ quan chức năng phát hiện.
Bên cạnh đó là không sự nắm tình hình về các trang mạng hội nhóm hoạt động về ma túy.
Phối hợp với các phòng ban nghiệp vụ của lực lượng Công an Hồ Chí Minh đấu tranh có hiệu quả.
Đối với các hoạt động tội phạm trên không gian mạng về ma túy.
Thành phố Hồ Chí Minh được xác định vừa là địa bàn tập kết, cung cấp ma túy, vừa là địa bàn tiêu thụ ma túy lớn nhất cả nước.
Cộng với tình hình mua bán, tàn trữ, tổ chức sử dụng ma túy tổng hợp.
Ở điểm kinh doanh dịch vụ có điều kiện về an ninh trật tự diễn biến phức tạp.
Vì vậy, bên cạnh thực hiện các công tác nghiệp vụ cơ bản.
Công an tp hcm thường xuyên điều chỉnh các biện pháp đấu tranh cho phù hợp với từng giai đoạn.
Từng tuyến địa bàn, quyết liệt triệt xóa các tụ điểm mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Chủ động phối hợp với các tỉnh thành giáp ranh, phát hiện ngăn chặn ma túy từ xa trước khi vào địa bàn thành phố.
Nhằm đánh giá đúng thực trạng tình hình công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và đề ra những giải pháp đấu tranh hiệu quả hơn trong thời gian tới.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh nói chung và phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh thời gian vừa qua đã ký kết quy chế phối hợp với các tỉnh thành trong khu vực.
Để cùng nhau thực hiện cái nhiệm vụ là đấu tranh phòng chống tội phạm theo phương án 02 của Bộ Công an.
Mỗi chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh.
Thành trong khu vực luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an thì cần có quy định chặt chẽ.
Về việc xử lý các chủ doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh có điều kiện.
Về an ninh trật tự như quán bar, vũ trường, khách sạn trong việc để xảy ra các vi phạm liên quan đến ma túy.
Kể cả trách nhiệm của cá nhân tổ chức cho thuê địa điểm kinh doanh.
Các địa phương cần tăng cường công tác lãnh đạo, phối hợp tác chiến có hiệu quả.
Trong công tác đấu tranh trấn áp các loại tội phạm ma túy trên địa bàn tp hcm.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được vào ngày hôm nay ngày 11 tháng 6.
Công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk và công an các đơn vị nghiệp vụ bắt được nhóm đối tượng bỏ trốn khỏi nhà tạm giữ Công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên khi chúng đang lẩn trốn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk. Cụ thể, khoảng 11 giờ 25 phút cùng ngày, Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Bắt được 4 bị can: Đinh Khánh Đạt, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương. Vũ Văn Dũng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú, phường Bạch Sam, thị xã Mỹ Hào. Đào Đình Kiên, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú, xã Hòa Phong, thị xã Mỹ Hào. Nguyễn Văn Long, sinh năm 19.
khi chúng đang lẩn trốn trên địa bàn tỉnh đắk lóc
cụ thể khoảng mười một h hai mươi năm cùng ngày công an tỉnh hương yên phối hợp với công an các đơn vị địa phương
An tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ.
cụ thể khoảng mười một h hai mươi năm cùng ngày công an tỉnh hương yên phối hợp với công an các đơn vị địa phương
Mâu thuẫn với Võ Thị Hạnh là nhân viên của quán. Khi nhóm.
Mua ở tp hcm để cùng bạn gái tên Trần Văn Anh chia nhỏ bán lại kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đã triệu tập Trầm Vân Anh làm việc.
Và bước đầu Vân Anh đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Tạm giữ hình sự Đặng Trương Trí Dương và Trần Vân Anh để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt đối tượng.
Nguyễn Hùng Trường, 29 tuổi, ngụ tại phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự, 2 năm 3 tháng tù.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài, Trường đã thực hiện hai vụ trộm liên tiếp.
Tại xã Phú Thuận B, huyện Hồng Ngự.
Vào ngày 15 tháng 8 năm 2021, Trường đã lấy trộm một chiếc tắc rán và máy nổ.
Đến ngày 26 tháng 10 năm 2021, Trường tiếp tục trộm một chiếc tắc rán và máy xăng.
Trong lúc điều khiển do máy không nổ nên đã bị chủ nhà phát hiện và bắt giữ.
Tổng giá trị tài sản trộm lên đến hàng chục triệu đồng.
Được biết Trường đã có 3 tiền án cũng về tội trộm cắp tài sản.
Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 4 đối tượng.
Võ Văn Tâm sinh năm 1994, quê tại Đồng Tháp.
Đồng Văn Thanh sinh năm 1989, quê tại tỉnh Bình Phước để điều tra làm rõ.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
và võ thị thùy trang sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Và Nguyễn Thị Mộng Tuyền sinh năm 1979, cùng ngụ tại thường trú Bình Dương.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Lợi dụng khi chị Cao Thị Thành, sinh năm 1988, ngụ xã An Bình.
Huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương không có nhà.
Các đối tượng Tâm và Thanh đã sử dụng túc nơ vít, mỏ lết, bẻ song sắt cửa sổ.
Để đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Các đối tượng đã cậy phá két sắt lấy trộm 300 triệu đồng.
Cùng số vàng trị giá khoảng 400 triệu đồng, một đồng hồ hiệu Apple Watch.
Sau khi lấy trộm được tài sản, các đối tượng bỏ lại một cây xà beng túp nơ vít.
Rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua điều tra truy xét, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phát hiện bắt giữ.
Khi nhóm đối tượng đang lẫn trốn tại nhà trọ thuộc phường Đông Hòa.
Thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Làm việc với công an, các đối tượng thừa nhận hành vi trộm cắp.
Trước đó, các đối tượng này còn thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản khác.
Trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai và tỉnh Bình Phước.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ bắt giữ hơn 1 triệu viên thuốc tân dược giả.
Được truyền hình Công an Nhân dân đưa tin vào chiều ngày hôm qua.
Thì ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã liên hệ với hãng dược.
Sở hữu sản phẩm Diocordion để phối hợp kiểm định mẫu thuốc này.
Theo đó, sau khi tạm giữ lô hàng hơn 1 triệu viên thuốc tân dược giả.
Do hai đối tượng Phạm Ngọc Bích và Phạm Bích Ngọc cầm đầu.
Công an tp hcm đã liên hệ với hãng dược để yêu cầu phối hợp điều tra.
Ngày hôm nay, đại diện hãng dược đã cử nhân viên đến làm việc.
Tại phòng cảnh sát điều tra về tham nhũng kinh tế và buôn lậu công an tp hcm.
Tại đây, phía hãng dược đã tiếp nhận các sản phẩm tân dược giả Neo Codion.
Gồm vỏ thuốc, ba vị thuốc Neocrion đang bị tạm giữ tại Công an tp Hcm để kiểm nghiệm.
Đồng thời, hãng cũng cung cấp thuốc Neocordion chính hãng cho Công an tp Hcm để kiểm định.
Vụ việc vẫn đang được mở rộng điều tra.
Trước đó, chiều ngày 10 tháng 6, qua công tác nắm tình hình.
Phòng Cảnh sát điều tra về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Công an tp Hcm đã khám phá thành công.
Bắt giữ 7 đối tượng liên quan đến vụ sản xuất thuốc tân dược giả Neocodion.
Đường dây sản xuất thuốc tân dược giả do Phạm Ngọc Bích cầm đầu là đường dây lớn.
Có tổ chức chặt chẽ do các đối tượng có quan hệ là anh em họ hàng thân quen.
Cấu kết thực hiện khép kín, có phương thức thủ đoạn mới là sử dụng chính nhà máy.
Xưởng sản xuất thuốc được cấp phép quy mô lớn để sản xuất thuốc giả nhằm tránh bị phát hiện, khám phá.
Từ đó thu lợi bất chính lớn.
Liên quan đến vụ hàng chục thanh niên mang theo hung khí cùng với bom xăng lao vào đập phá chém người tại quán ốc.
Ngày 11 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết vừa phối hợp với Công an tp Thủ Đức.
Triệu tập 17 người có liên quan để làm rõ.
Theo điều tra, Trần.
Gia Bảo 19 tuổi thường chạy xe nẹt bô nên xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Duy Tiến 19 tuổi.
Và Nguyễn Thành Nhân, 31 tuổi, cùng ngụ thành phố Thủ Đức.
Sau đó Nhân đã hẹn Bảo ra quán cà phê để nói chuyện.
Tối 9 tháng 6, Bảo cùng năm người khác mang theo hung khí đến điểm hẹn.
Do yếu thế, Nhân bỏ chạy và gọi thêm người.
Đến 21 h 50 phút cùng ngày, Nhân cùng Tiến và khoảng 20 người khác mang theo mã tấu, ba chĩa, bom xăng.
Đi tìm Bảo nhưng không gặp.
Thấy nhóm người ăn uống trong quán ốc đếm ở đường Hoàng Hữu Nam, nhóm này nghĩ là đối thủ nên xông vào đuổi chém.
Hậu quả làm hai người bị thương nặng.
Sau đó nhóm này đến phường Tăng Nhân Phú A thì gặp nhóm Bảo dẫn đến hỗn chiến, làm hai người bị thương tích.
Nhận tin báo, công an vào cuộc điều tra triệu tập 17 người đến lấy lời khai.
Đồng thời tiếp tục truy bắt và kêu gọi các đối tượng còn lại ra đầu thú trình diện.